Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam, không chỉ là tấm gương của một vĩ nhân mà ở Bác còn toát lên hình ảnh một con người rất đỗi giản dị, khiêm tốn, luôn gần gũi với nhân dân.
Triển lãm Luôn có Bác trong tim cho người xem thêm một lần nữa được hiểu hơn về Bác, về những giá trị tốt đẹp trong đạo đức, lối sống và phong cách của người.
Bức hình này ghi lại khoảnh khắc Chủ tịch Hồ Chí Minh tặng hoa cho ba nữ dân quân khu 4 tại Hà Nội năm 1968. Trong đó có anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trương Thị Khuê.
Hơn 50 năm đã trôi qua, nhưng ký ức về lần đầu được gặp bác, cùng bác ăn cơm, nghe những lời dặn dò của bác vẫn còn nguyên vẹn trong tâm trí của bà. Ăn xong tôi đứng dậy rồi bát cái đĩa thế, bác nói thế này: cháu Khuê ăn ba cái quả cà đi, ba quả cà muối trong ba ngón tay này. Tôi nghĩ về sâu sắc mãi đến bây giờ trong tâm tôi vẫn nhớ ba cái quả cà đó.
chủ tịch hồ chí minh tặng hoa cho ba nữ dân quân khu bốn tại hà nội năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám trong đó có anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân trương thị khuê
Sự động viên, khen ngợi của bác đã không chỉ khiến cho ông vô cùng cảm động mà còn tạo động lực cho ông thêm vững tin hơn ở chính mình.
chủ tịch hồ chí minh tặng hoa cho ba nữ dân quân khu bốn tại hà nội năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám trong đó có anh hùng lực vũ trang nhân dân trương thị khuê

Một lần nữa, hình ảnh giản dị, gần gũi nhưng vô cùng vĩ đại của người lại được khắc họa rõ nét qua những hiện vật triển lãm như một sự kiện ý nghĩa dâng lên sinh nhật lần thứ 130 của Chủ tịch Hồ Chí Minh.